Ngày 6 tháng 6, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với 4 đối tượng chuyên dùng thiết bị phá sóng.
Gây ra hàng chục vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn tỉnh.
Bốn đối tượng gồm Trần Văn Hùng, 28 tuổi, trú tại xã Ea Ninh.
Nguyễn Văn Thanh, 23 tuổi, trú tại xã Ea Bốc, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắc.
Phạm Văn Hà, 30 tuổi, trú tại huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Và Trần Văn Tuấn, 31 tuổi, trú tại huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Bước đầu cơ quan điều tra đã làm rõ vì cần tiền tiêu xài cá nhân.
Nên hàng ngày bốn đối tượng điều khiển hai chiếc xe máy đi đến địa bàn các tỉnh Gia Lai.
Đắk Lắc, Đắk Nông và Lâm Đồng tìm người dân để xe máy sơ hở nhằm trộm cắp trị giá trên 300 triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý nhóm đối tượng trên theo quy định của pháp luật.